Cũng trong sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra kiểm soát giao thông trên quốc lộ 14.
Các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông phát hiện một đối tượng.
Chạy xe mô tô mang biển kiểm soát 47B1 72289 đã vượt quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra và phát hiện ổ khóa xe có dấu hiệu bị phá.
Người điều khiển không có giấy tờ hợp lệ nên đã kiểm tra và truy xét.
Qua khai thác, đối tượng khai nhận tên là Phạm Bạch Hổ, trú tại phường Tân Thành.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chiếc xe trên là tăng vật mà đối tượng đã lấy trộm của một người dân tại nhà thờ chính tòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột đang trên đường đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để tìm nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.